Nhà giáo đi bê có lẽ chỉ ở Việt Nam mới có danh xưng đặc biệt này, đó là lực lượng nhà giáo ở miền Bắc đã được Đảng và Nhà nước điều động vào miền Nam chi viện, hỗ trợ cho sự nghiệp giáo dục và sự nghiệp giải phóng đất nước từ năm 1961 đến cuối năm 19.
Đã 44 năm trôi qua sau ngày đất nước thống nhất, nhưng những câu chuyện kỷ niệm của một thời hoa lửa đó mãi mãi là những ký ức không thể nào quên đối với các thế hệ nhà giáo đi bê.
Được những cuốn sách giáo khoa ở ngoài Bắc này vào đấy. Tuy không phải trực tiếp chiến đấu nhưng mà cũng phải cầm súng để khi mà có giặc cạt tới, nhiều khi phát hiện ra là cũng phải đi để mà tiêu diệt biệt kích.
Dạy lúc đấy thì có lớp học là có thể có hai ba em thành một lớp, năm sáu em, 10 em thành một lớp. Rồi kết hợp mới đi vận động người ta cho con em đi học.
Ban ngày thì là dạy học sinh cùng với các cô giáo, nhưng mà buổi tối thì lại dạy bổ túc cho.
Giáo viên ở đấy và có cái gì để dùng cái đấy, có khi là bảng, có khi là phấn, có khi là cánh cửa của nhà dân, có khi là dưới dạng cây trâm bầu.
Từ năm 96 đến nay, năm nào cứ vào dịp 30 tháng 4 là chúng tôi gặp nhau.
Mình đã có những cái năm sáng gian khổ sống cùng với nhau, cho nên bây giờ được sống trở về với gia đình, nhìn thấy nhau cảm thấy rất là quý.
Vui cũng có, buồn cũng có, vui vì độc lập tự do, có cuộc sống tươi đẹp như ngày hôm nay.

Rất nhớ anh em, bạn bè, đồng nghiệp, tấm gương hy sinh rất là đáng khâm phục, mà sự hy sinh những mất mát rất là lớn.
Mới cưới vợ được vài năm thì đi, không để lại được một đứa con nào cả. Và cho đến bây giờ, đấy là một thiệt thòi phải nói là đối với tôi là không có gì bù đắp được.